Nhằm phòng ngừa không để đứt gãy hoạt động sản xuất. Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây tại Bình Định. Thực hiện khai báo y tế bằng mã QR code ngay tại cổng ra vào, bố trí nhân lực để đo thân nhiệt nhanh cho tất cả lao động doanh nghiệp và mọi người để liên hệ công việc.
Nhất là các lái xe chuyên chở nguyên liệu, hàng hóa xuất nhập khẩu tại khu vực này. Đó là những biện pháp mà công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát ở khu công nghiệp Phú Tài, tỉnh Bình Định đang thực hiện nhằm bảo vệ sự an toàn về sức khỏe của hơn 200 lao động. Từ đầu năm 2021 đến nay, tình hình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp chuyên chế biến đồ gỗ xuất khẩu này vẫn tăng trưởng so với cùng kỳ năm trước.
Kết quả có được là nhờ doanh nghiệp đã bước đầu chú trọng trong công tác phòng chống dịch COVID-19 ngay tại cơ sở sản xuất.

Khi Bình Định có ca lây nhiễm trong cộng đồng, ngành chức năng của tỉnh tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các doanh nghiệp.
Những hạn chế thiếu sót trong việc triển khai các giải pháp, chuẩn bị các phương án ứng phó với dịch Covid-19 tại một số doanh nghiệp được xác định rõ.
Qua đó yêu cầu chủ doanh nghiệp là những người sử dụng lao động phải có trách nhiệm khẩn trương khắc phục trong thời gian sớm nhất.
Bảo đảm bịt kín những lỗ hổng cho công tác phòng chống dịch Covid-19, đặc biệt là nơi có nhiều khu, cụm công nghiệp tập trung. Công ty chúng tôi sẽ khắc phục, thứ nhất là phòng cách ly, thứ hai là kiểm soát phương tiện ra vào.

đặc biệt là những người sử dụng lao động phải có trách nhiệm khắc phục trong thời gian sớm nhất
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng không thuộc đối tượng được hưởng trợ cấp từ gói hỗ trợ 26.000 tỷ của chính phủ.
Nhưng gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín sẽ được sớm giả soát và tiến hành trao hỗ trợ từ ngân sách địa phương với tổng mức hỗ trợ khoảng 92 tỷ đồng.
Quyết định này vừa được Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng thông qua.
Theo đó, các nhóm đối tượng được nhận hỗ trợ gồm nhóm người có công, đối tượng bảo trợ xã hội đặc thù của thành phố.
Trong đó người có công với cách mạng, bị bệnh hiểm nghèo.
Ốm đau, đối tượng xã hội đang hưởng trợ cấp hàng tháng ở cộng đồng được nhận mức 1 triệu đồng một người một lần.
Người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo theo chuẩn thành phố mức 500.000 đồng một người một lần.
Nhóm người lao động không có giao kết hợp đồng lao động, lao động tự do thuộc các lĩnh vực theo quy định.
Sẽ được nhận mức hỗ trợ 1.500.000 đồng một người một lần.
Trong kế hoạch này thì chúng tôi dự tính là để cho nó đi.
Sớm kịp thời cho đối tượng được hưởng.
Thì chúng tôi đề nghị Ủy ban nhân dân ủy quyền cho các cái ngành.
Ví dụ như là giáo dục thì là thực hiện hỗ trợ ngay cho cái đối tượng lĩnh vực giáo dục.
Giao thông vận tải thì hỗ trợ cho đối tượng về giao thông vận tải.
Du lịch, văn hóa thể thao, vân vân thì chúng tôi hỗ trợ ngay.
Còn là riêng đối tượng mà ba cái nhóm mà chúng tôi có danh sách thường xuyên á.
Thì chúng tôi có đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện duyệt ngay danh sách ngay bây giờ.
Ví dụ như người có công, bảo trợ xã hội hay là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Mưu sinh với việc bán vé số, ông Trương Định thuộc nhóm lao động tự do.
Sẽ được nhận hỗ trợ trong thời gian tới. Với ông và những lao động nghèo.
Chính sách nhân văn này cho thấy sự sâu sát quan tâm của chính quyền địa phương.
Để không ai bị bỏ rơi trong khó khăn của dịch bệnh và sự hỗ trợ lúc này.
Là quá cần thiết khi mà cuộc sống của họ đang hết sức chật vật.
Thì không có dịch thì bán một ngày cũng kiếm được 50-60 ngàn.
Nhưng mà bây giờ dịch ngồi cả ngày bán được mấy tờ vé số.
Vì người dân làm không ra tiền, người dân không mua. Do đó người bán vé số.
Người nghèo, người khuyết tật yếu thế trong xã hội gặp vô vàn khó khăn.
Hỗ trợ thì là không những bản thân chú mừng.
Mà tất cả ai cũng mong mỏi cái chuyện đó, mà riêng chú là chú rất là mong.
Vì đang tuổi đang cần cần tình trạng mình đang gặp khó khăn, ví dụ như mình thiếu hụt muối.
Mà tự nhiên có muối là mình thấy là ngon rồi. Ví dụ như mình thiếu nước mắm.
Tự nhiên thấy có nước mắm là ngon quá rồi. Sở Lao động và Thương binh Xã hội thành phố Đà Nẵng.
Cho biết các đơn vị liên quan đã và đang rất nỗ lực để triển khai chính sách.
Riêng khâu khảo sát, phân loại nhóm được hỗ trợ và mức hỗ trợ.
Cho từng đối tượng đã được hoàn thành chỉ trong vòng 10 ngày.
Dự kiến ngay trong tháng 7 năm 2021, người dân sẽ nhận được tiền hỗ trợ.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Đinh Việt Thắng vừa yêu cầu các hãng hàng không, cảng hàng không.
Tạo điều kiện tổ chức chuyến bay vận chuyển người dân từ tp hcm và các tỉnh phía Nam về địa phương.
Cụ thể, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam làm việc với các địa phương.
Tổ chức được ủy quyền lập kế hoạch thực hiện các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh và các cảng hàng không.
Khu vực phía Nam về các tỉnh thành phố trên toàn quốc trên cơ sở chọn gói.
Báo cáo Cục Hàng không Việt Nam, các chuyến bay trên các đường bay đang được yêu cầu dừng khai thác.
Hoặc vượt quá lượng tải. Phương án tổ chức chuyến bay phải được sự đồng ý của các địa phương tiếp nhận.
Bao gồm số lượng hành trình di chuyển từ cảng hàng không đến nơi tiếp nhận, phương án giám sát theo.
Hành trình di chuyển, toàn bộ hành khách phải đảm bảo có giấy xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Theo phương pháp rt pcr trong vòng 3 ngày hoặc xét nghiệm nhanh âm tính với sars cov hai.
Chi phí chuyến bay theo sự thống nhất giữa địa phương với hãng hàng không hoặc trực tiếp giữa.
Hãng hàng không và người dân có nhu cầu trên cơ sở khung giá vận chuyển nội địa.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV và Cảng hàng.
Không quốc tế Vân Đồn tổ chức các điểm xét nghiệm nhanh Sars cov 2 tại các cảng hàng không.
Sân bay khu vực phía Nam nơi có điều kiện để hỗ trợ hành khách trong việc xét nghiệm.
Phân các khu vực làm thủ tục phòng chờ đối với điểm xuất phát và khu vực lấy hành lý khu vực đến.
Và trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, thành phố Hà Nội đã quyết định từ 0 giờ ngày hôm.
Nay ngày 18 tháng 7, tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ từ Hà Nội đến 37 tỉnh thành phố.
Và ngược lại. Trong đó có 14 tỉnh thành phố đã tạm dừng từ ngày 8 tháng.
Các tỉnh thành thêm vào trong danh sách là Hà Nam, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Và 33 tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế trở vào phía Nam, trừ xe hợp đồng chở chuyên gia.
Cán bộ công nhân viên người lao động của các cơ quan, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Đối với ba tỉnh Hưng Yên, Hải Dương, Bắc Ninh đã có thông báo tạm dừng hoạt động vận tải.
Hành khách công cộng đến Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị vận tải.
Khai thác bến xe, nghiêm túc chấp hành cho đến khi có thông báo mới.
Thí điểm sử dụng hộ chiếu vaccine với khách quốc tế đến một số trung tâm du lịch có thể kiểm.
Soát được dịch bệnh như là thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang. Hiện tại thì địa phương này cũng.
Đã chuẩn bị các điều kiện cần thiết cho việc thí điểm kích hoạt lại hoạt động du lịch như tiến.
Hành tiêm vaccine cho người dân. Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã dự kiến.
Thí điểm đón du khách quốc tế đến Phú Quốc trong thời gian 6 tháng, dự kiến là từ tháng 10.
Năm 2021, đồng thời lấy ý kiến các bộ ngành về kế hoạch quy trình thí điểm đón khách quốc tế.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV xung quanh câu chuyện này.
Và tới đây, bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được kết thúc. Mời quý vị và các bạn.
Cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Chia sẻ lý do vì sao thí điểm hộ chiếu vaccine tại Phú Quốc, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho rằng.
Phú Quốc là hòn đảo tương đối biệt lập, đủ cơ sở hạ tầng như sân bay, cơ sở lưu trú.
Nên nhiều thuận lợi để thí điểm hộ chiếu vaccine. Sau khi thí điểm tại Phú Quốc.
Bộ cũng sẽ rút kinh nghiệm, áp dụng ra nơi khác để từng bước giúp ngành du lịch phục hồi.

việt nam công nhận thời gian tiêm mũi hai ít nhất mười bốn ngày và không quá mười hai tháng tính đến lúc nhập cảnh
Điều kiện du khách được tới Phú Quốc gồm có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid 19 được Việt Nam công nhận, thời gian tiêm mũi.
Hai, ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến lúc nhập cảnh. Hoặc du khách phải.
chúng ta có thể tham gia đồng thời mât acerca truyền thông tin kỷ niệm
Đến ngày nhập cảnh không quá 12 tháng, đồng thời phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ trước khi xuất cảnh.
Để đến Phú Quốc, du khách cũng phải đăng ký tham gia chương trình du lịch trọn gói của doanh nghiệp lữ hành được Bộ và tỉnh Kiên Giang lựa chọn.
Ai cũng nhìn nhận ra cái nguy cơ từ cái khách quốc tế, dòng khách quốc tế vào Việt Nam chúng ta là nguy cơ đâu ạ?
Trực tiếp là khách rồi, không nói gì rồi. Nhưng nguy cơ rất quan trọng là từ cái người phục vụ trực tiếp với khách.
Chính những người đấy mới là những người có thể đem cái mầm bệnh đấy lại ra xã hội nếu chúng ta không quản lý tốt, không có một cái quy định tốt.
Thế thì bây giờ chúng ta phải có đưa ra những quy tắc rất rất là khoa học và cũng như là rất rất là để đảm bảo rằng cái nguy cơ đấy sẽ là gần như bằng không.
Đón nhận thông tin về việc tiến hành thí điểm đón khách quốc tế, các doanh nghiệp du lịch đều rất phấn khởi vì đây là giải pháp để hoạt động du lịch dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Về giải pháp và lựa chọn hình thức du lịch phù hợp.
Để thực hiện đón khách quốc tế an toàn, đại diện công ty du lịch này đồng tình với việc thí điểm đón khách theo mô hình du lịch khép kín.
Theo tôi thì mình cần phải có những cái khoanh vùng, những cái khu vực mà chỉ đón khách quốc tế thì sẽ không đón khách nội địa và ngược lại.
Thì với cả cái này thì hoàn toàn là mình có thể là yên tâm, tức là mình sẽ truyền thông và ngay cả những cái nhân viên du lịch.
Những người mà trực tiếp là tiếp xúc với cả khách hàng thì cũng cần phải là được tiêm vaccine 100% để mà bảo đảm là sự an toàn.
Và thứ hai là cũng có những cái quy định về cách ly và tránh tiếp xúc với cả những khách nội địa khác.
Dù là mô hình thí điểm và phạm vi áp dụng ở quy mô nhỏ, nhưng việc thí điểm đón khách quốc tế là tin vui đối với ngành du lịch.
Trong việc mở lối, phục hồi du lịch sau thời gian dài bị đóng băng do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch kỳ vọng sẽ đón từ 25.000 đến 40.000 khách du lịch quốc tế đến Phú Quốc trong 6 tháng thí điểm.